Tết dương lịch sắp tới, nhu cầu đi lại của người dân dự báo sẽ tăng cao.
Do vậy, ngành giao thông vận tải tp Hcm đã chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Nâng cao hiệu quả dịch vụ vận tải hành khách công cộng trên địa bàn.
Bảo đảm cho người dân đi lại an toàn, thuận tiện.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại bằng xe buýt của người dân trong dịp Tết Dương lịch 2024.
Ngành giao thông vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định tăng cường 1.200 chuyến trên 20 tuyến xe buýt.
Đồng thời giảm 12 tuyến buýt khác, ngưng hoạt động tuyến xe buýt số 52 Bến Thành, Đại học Quốc tế.
Các doanh nghiệp vận tải chuẩn bị đầy đủ phương án sẵn sàng phục vụ cho hành khách.
Tránh ứ đọng khách ở các bến xe, trạm dừng, nhà chờ xe buýt.
Trung tâm Quản lý và Điều hành Vận tải hành khách công cộng Thành phố Hồ Chí Minh cũng công bố đường dây nóng.
Hỗ trợ hành khách, đảm bảo việc vận chuyển khách thuận lợi, an toàn.